Thực tế trong quá trình lưu thông, mỗi khi xảy ra các vụ việc liên quan tới loại phương tiện chở hàng hóa nặng nặng thì thường dẫn tới những tai nạn cực kỳ nguy hiểm.
Và trong khi các cơ quan chức năng chưa đưa ra những kết luận chính thức về nguyên nhân, thì những thông tin mà người trong cuộc tiết lộ có thể khiến chúng ta phải giật mình.
Người chết trong một vụ tai nạn giữa xe đầu kéo với xe du lịch đều là những người thân trong một gia đình.
Cộng đồng xã hội đều thương cảm trước mất mát to lớn này, nhưng điều họ cũng lo lắng rằng liệu điều đó có chẳng may xảy ra như vậy với mình, khi mà hàng ngày tham gia giao thông, họ vẫn phải đối mặt với xe kéo container.
Xa lộ Hà Nội 11 giờ khuya, những chiếc xe container vẫn tiếp tục hoạt động đến sáng.
Nghề nghiệp này không có thời gian cố định cho ăn, ngủ, nghỉ mà đều phụ thuộc vào hàng hóa cũng như thời gian được phép lưu thông trên tuyến đường.
Một tài xế còn chia sẻ một sự thực về những tài xế đang hành nghề.